Tình trạng quá đông người tại khu phố Itaewon bắt đầu từ lúc 4 giờ trước khi thảm kịch xảy ra.
Song đã có rất ít hành động ngăn ngừa được triển khai.
Trọng tâm của cuộc điều tra là liệu các nhân viên cảnh sát nhận cuộc gọi báo động có tận lực thực hiện nhiệm vụ.
Và liệu các sĩ quan cảnh sát chỉ huy đang làm nhiệm vụ có phản ứng phù hợp hay không?
Nhóm điều tra cũng sẽ đánh giá xem liệu đồn cảnh sát quận Yongsan có đảm bảo tình hình trật tự hiệu quả.
Và lên kế hoạch ứng phó an toàn với các cuộc tụ tập đông người hay không.
Hiện cảnh sát trưởng quận Yongsan đã tạm thời bị đình chỉ chức vụ và đối mặt với án kỷ luật treo.
Hiện tại số nạn nhân thiệt mạng trong thảm kịch tại Itaewon đã tới 156 người và 30 người bị thương nặng.